Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả, vào ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền, trú tại thành phố Hà Nội và Trần Văn Duy, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân có một số đối tượng sử dụng loại tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Nghi là tiền giả để mua hàng hóa. Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuy Hòa đã trích xuất camera an ninh.
Và xác định được đối tượng tình nghi. Tối 11 tháng 12, phát hiện Nguyễn Ngọc Hiền đang mua hàng và thanh toán.
Bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng nghi là tiền giả, các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ.
Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng đã sử dụng là tiền giả do đồng bọn cung cấp.
Công an thành phố Tuy Hòa sau đó đã truy bắt thêm Trần Văn Duy, khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng tại thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ thiết bị nghi để làm tiền giả.